các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Có hàng chục nghìn trường hợp tử vong. Vậy thực hư số ca tử vong do COVID-19 ở Triều Tiên là bao nhiêu? Vào hôm 19 tháng 5, Triều Tiên thông báo nước này có thêm 262.270 ca có triệu chứng mắc COVID-19.
Giữa lúc số trường hợp mắc bệnh tăng lên gần 2 triệu, chỉ một tuần sau khi chính quyền Bình Nhưỡng chính thức thừa nhận dịch bệnh đã bùng phát.
Tốc độ ngăn chặn dịch bệnh lây lan ở Triều Tiên cũng đang rất chậm do quốc gia này thiếu các nguồn lực y tế.
Giữa lúc nền kinh tế đang vô cùng bấp bênh do tác động của hơn 2 năm phong tỏa biên giới để phòng bệnh.
Cùng tác động của lệnh trừng phạt, việc dịch bệnh bùng phát càng khiến Triều Tiên rơi vào cảnh khó khăn hơn.
Nguồn lực làm xét nghiệm để nhanh chóng phát hiện các ca mắc COVID-19 ở Triều Tiên cũng chỉ có hạn.
Truyền thông nước ngoài nghi ngờ Triều Tiên có thể đã công bố không đúng số ca tử vong vì COVID-19 để tránh gây hoang mang dư luận trong nước.
Theo thông báo của Trung tâm chống dịch COVID-19 của Triều Tiên, tính tới 18 giờ ngày 18 tháng 5.
Triều Tiên chỉ có thêm một trường hợp tử vong vì COVID-19, nâng tổng số ca tử vong vì dịch bệnh lên 63.
Song theo các chuyên gia, con số tử vong này là bất thường bởi nó chiếm tỷ lệ quá nhỏ so với quy mô ca nhiễm.
Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA đưa tin, hơn 1,98 triệu người dân nước này đã bị ốm và có triệu chứng bị sốt từ cuối tháng 4.
Mà phần lớn bệnh nhân được cho là đã nhiễm biến chủng Omicron.
Nhưng thực tế cho tới nay, Triều Tiên chỉ xác nhận số lượng ít ca mắc COVID-19 do xét nghiệm vẫn còn là chuyện hiếm ở nước này.
Còn hiện tại, 740.160 người đã bị cách ly, theo KCNA.
sau hơn hai năm khẳng định chưa phát triển
Chưa phát hiện bất cứ trường hợp nào mắc COVID-19, tới ngày 12 tháng 5, Triều Tiên lần đầu tiên thừa nhận có một ca mắc COVID-19.
Ngoài ra, quá trình làm xét nghiệm cho người dân ở thủ đô Bình Nhưỡng cũng cho thấy nhiều trường hợp đã nhiễm biến chủng Omicron.
Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un gọi bệnh bùng phát là biến động cực lớn.
Đồng thời cho áp đặt các biện pháp phòng dịch tối đa như cấm người dân và hàng hóa di chuyển giữa các thành phố và vùng miền.
Tuy nhiên, giới chuyên gia cho rằng ông Kim không thể để Triều Tiên bất động trong lúc chống dịch.
Bởi nền kinh tế nước này vốn bị tác động lớn từ sự quản lý yếu kém.
Ảnh hưởng của lệnh trừng phạt liên quan tới tham vọng phát triển vũ khí hạt nhân.
Cùng lệnh phong tỏa biên giới suốt hơn 2 năm để phòng dịch.
Dịch bệnh vẫn đang là thách thức với Triều Tiên khi quốc gia này phải cùng lúc điều trị cho số lượng lớn bệnh nhân.
Và số ca tử vong có khả năng lên tới hàng chục nghìn người khi tính trên quy mô ca mắc.